Xác định trong mùa đông năm 2019-2020, thời tiết tiếp tục diễn biến phức tạp bất thường, sẽ có những đợt rét đậm và rét hại kéo dài.
Và để tránh thiệt hại trên địa bàn cho đàn gia súc thì các địa phương trong tỉnh Yên Bái đã tăng cường tuyên truyền, vận động người dân làm tốt công tác phòng chống đói rét cũng như là dịch bệnh cho gia súc.
Và vụ đông xuân năm nay thì người dân còn trồng thêm 7.000 hecta ngô cùng cỏ voi xanh làm thức ăn để dự trữ cho đàn vật nuôi.
Gia đình chị Hoàng Thị Thủy hiện có 4 con trâu, là hộ có nhiều kinh nghiệm chăn nuôi. Chị Thủy luôn tuân thủ hướng dẫn của cán bộ khuyến nông trong công tác phòng chống đói rét dịch bệnh cho đàn gia súc của gia đình, như chủ động che chắn chuồng trại và tận dụng rơm rạ sau khi gặt để làm thức ăn dự trữ cho đàn trâu. Nhà tôi phòng chống rét thì quây bạt cho trâu, xong là cũng chuẩn bị rơm. Nhà cũng trồng được 2 sào ngô với lại một sào cỏ voi. Khi mà trời mưa phùn hoặc rét quá, nhà tôi.
Vài năm trở lại đây, người chăn nuôi các xã vùng cao đã quan tâm tới việc bảo vệ đàn trâu bò của gia đình.
Bởi ngoài phát triển kinh tế từ trồng rừng thì chăn nuôi gia súc theo hướng bán chăn thả là một trong những hướng đi phát triển kinh tế.
Yên Bái hiện có hơn 800.000 con gia súc các loại. Ngành nông nghiệp Yên Bái chỉ đạo các huyện xây dựng kế hoạch phòng chống đói rét cho gia súc từ cuối mùa thu.

yên bái hiện có hơn tám trăm linh con gia súc các huyện xây dựng kế hoạch phòng chống đói rét cho gia súc từ cuối mùa thu
Thức ăn tinh cho đàn gia súc. Trước những diễn biến phức tạp của thời tiết, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Yên Bái yêu cầu các địa phương không được chủ quan lơ là, thực hiện tốt các biện pháp phòng chống đói rét, đồng thời hướng dẫn bà con áp dụng đồng bộ các biện pháp để bảo vệ đàn gia súc trong mùa đông, kiên quyết không để trâu bò chết đói chết rét trong mùa đông năm nay.